Lễ hội mùa thu Côn Sơn Kiếp Bạc năm 2016 sẽ chính thức khai hội vào ngày 16 tháng 9 tới đây.
Tại chùa Côn Sơn, thị xã Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Đây là lễ hội truyền thống được tỉnh Hải Dương tổ chức hàng năm khi tiết trời sang thu.
Đến nay, công tác chuẩn bị cho lễ hội đã cơ bản hoàn tất.
Lễ hội mùa thu Côn Sơn Kiếp Bạc năm nay được tổ chức nhân dịp kỷ niệm 716 năm ngày mất.
Của anh hùng dân tộc Hưng Đạo Đại Vương Trần Quốc Tuấn, tưởng niệm 574 năm ngày mất của anh hùng dân tộc.
Danh nhân văn hóa thế giới Nguyễn Trãi và tôn vinh công đức to lớn của thiền phái Phật giáo Trúc Lâm.
Trong sự nghiệp thống nhất tôn giáo, bảo vệ Tổ quốc.
Năm nay công tác chuẩn bị lễ hội được ban tổ chức kiện toàn sớm hơn mọi năm.
Công tác chuẩn bị khánh tiết đã hoàn tất.
Chúng tôi đã phối hợp với tiểu ban an ninh trật tự và công an thị xã Chí Linh.
Cũng như là lực lượng an ninh của ba xã phường địa phương là phường Cộng Hòa, xã Hưng Đạo và xã Lê Lợi.
Đã triển khai lực lượng tổ chức nhắc nhở bà con hàng quán thực hiện nội quy cam kết về kinh doanh dịch vụ.
Cũng như là bến bãi sắp xếp hệ thống xe ôm, cũng như là cái công tác đảm bảo về vệ sinh an toàn phòng chống cháy nổ.
Và kết hợp với Công an tỉnh Hải Dương chức kiểm tra công tác phòng chống cháy nổ của toàn bộ khu di tích.
Để lễ hội diễn ra an toàn thuận lợi.
Ban tổ chức đã thực hiện việc đảm bảo môi trường an ninh, tu sửa đường xá vào đền.
Phân luồng giao thông tránh ách tắc, bố trí bến đỗ xe hợp lý, quy hoạch hàng quán.
Dẹp bỏ hàng quán dọc đường đi bộ vào đền.
Các chủ bán hàng quán đều phải ký cam kết không mời chào và ép khách, đảm bảo việc kinh doanh đúng quy định.
Hôm nay thì xã với lại ban quản lý di tích là tổ chức về cái lễ hội này cho nhân dân này rất là sớm.
Thế nên là công tác chuẩn bị rất là tốt, tất cả mọi việc đều là chu đáo.
Trước và trong những ngày diễn ra lễ hội, các đoàn kiểm tra liên ngành liên tục kiểm tra và chấn chỉnh kịp thời những sai phạm có thể xảy ra.
Mặc dù lễ hội chính chưa bắt đầu, nhưng du khách đã đến lễ hội mùa thu Côn Sơn Kiếp Bạc rất đông và rất hài lòng với việc tổ chức ở đây.
Lần thứ ba tôi đến với Côn Sơn thì về cảnh quan môi trường ở đây thì đẹp lên rất nhiều. Và môi trường thì vệ sinh rất là tốt.
Tiếp đón của ban tổ chức lễ hội cũng như là của nhà đền rất là.
Ban quản lý khu di tích Côn Sơn Kiếp Bạc tổ chức hướng dẫn viên và thuyết minh miễn phí cho các đoàn khách tham quan khu di tích, danh thắng trong dịp lễ hội.
Chính quyền địa phương tăng cường các hoạt động bảo đảm an ninh trật tự, gìn giữ vệ sinh môi trường, bảo đảm lễ hội diễn ra vui tươi, an toàn, tiết kiệm.
Góp phần quảng bá hình ảnh đất và người xứ Đông cũng như du lịch Hải Dương đến với du khách thập phương và bạn bè quốc tế.